Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày, tập luyện thể thao, vui chơi giải trí.
Hay trong lúc tham gia giao thông, chúng ta dễ gặp phải các tai nạn khó lường gây ảnh hưởng trực tiếp đến khớp gối.
Khiến cho việc vận động, di chuyển và làm việc trở nên khó khăn.
Chấn thương đứt dây chằng chéo trước là một trong những chấn thương thường gặp nhất ở vùng khớp gối.
Có thể xảy đến với bất kỳ ai, với bất cứ lứa tuổi nào.
Vậy làm thế nào để nhận biết khi bị đứt dây chằng chéo trước và hướng xử lý ra sao trong trường hợp này?
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn.
Về những căn nguyên, biểu hiện và cách điều trị chấn thương này.
Trước. Hoàn cảnh thường gặp nhất của đứt dây chằng chéo trước là do chấn thương trong khi chơi thể thao, bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, tennis.
Kế đến là do tai nạn giao thông, va chạm xe máy, xe đạp, ô tô và do tai nạn sinh hoạt, ngã trượt chân trên cầu thang, trên sàn nhà.
Chấn thương trong khi chơi thể thao chiếm tới 70%, chủ yếu là gián tiếp. Chân bị xoắn vặn đột ngột trong khi đang chạy.
Bàn chân bị cố định đột ngột do sa chân xuống hố hoặc bị người khác dẫm vào khi đá bóng.
Hoặc người chơi xoay.
Người chuyển hướng quá nhanh trong tennis hay do nhảy cao rồi rơi xuống tiếp đất trong tư thế chân không thuận.
Hoặc trụ chân không chuẩn trong bóng chuyền, bóng rổ.
Cơ chế chấn thương trực tiếp chiếm 30% do va chạm trực tiếp vào vùng đầu gối.
Hay gặp trong tình huống cản hay vào bóng, bóng đá, hoặc do tai nạn giao thông, tai nạn trong sinh hoạt.
Chấn thương khớp gối là một cái thương tổn khá thường gặp trong cuộc sống hàng ngày.
Trong sinh hoạt.
Cũng như trong thể dục thể thao và thường gặp nhất là trong chấn thương trong thể dục thể thao.
Khi nhắc đến chấn thương khớp gối thì ở đây là ý là chúng ta sẽ hiểu là không bao gồm các cái thương tổn gãy xương.
Mà chỉ bao gồm các thương tổn có thể gọi là phần mềm, tức là dây chằng hoặc là sụn chêm.
Thì trong các cái thương tổn do chấn thương khớp gối thì cũng có thể là tổn thương của sụn chêm hoặc của dây chằng.
Hoặc là phối hợp cả tổn thương sụn chêm và dây chằng.
Đa số các trường hợp mà đối với thương tổn dây chằng chéo trước thì thường gặp nhất là trong chấn thương thể thao.
Bởi vì dây chằng chéo trước là trong chấn thương thể thao là khá dễ thương tổn.
Hay gặp trong các tình huống là bệnh nhân một là nhảy lên và rơi xuống mất trụ.
Hai là bệnh nhân chuyển hướng đột ngột. Ba là lực tác động do các cái va chạm đối kháng trong thi đấu.
Ở giai đoạn sớm khi mà bệnh nhân mới chấn thương xong thì thường gặp nhất.
Đó là vấn đề là tràn dịch gối.
Do dây chằng đứt nó chảy máu dẫn đến tình trạng là tràn dịch gối.
Đối với những tổn thương dây chằng và sau đó bị bỏ qua.
Thì sẽ dẫn đến các thương tổn thứ phát, rách sụn hoặc là các cái thương tổn do sụn khớp.
Nhiều bệnh nhân có thể nghe hoặc cảm nhận thấy tiếng rắc ở gối ngay sau chấn thương.
Sau đó là đau và sưng.
Nề khớp gối, lòng gối.
Một thời gian sau khi hết đau và sưng nề khớp gối.
Người bệnh có thể đi lại bình thường nhưng sẽ thấy lỏng gối.
Thể hiện bởi những triệu chứng như cảm giác chân yếu hoặc không thật chân khi đi lại.
Không thể đi bộ nhanh được, nhất là trên mặt đường không bằng phẳng.
Thỉnh thoảng đang đi bị trẹo gối, đi lên đi xuống cầu thang gặp khó khăn.
Cảm giác rất sợ khi phải đặt chân bị chấn thương xuống trước.
Nếu cố gắng chơi thể thao trở lại, người bệnh không thể hoặc rất khó để trụ bên chân chấn thương.
Không thể chạy nhanh hoặc chạy theo hình chữ chi.
Đôi khi đang chạy, người bệnh tự ngã mặc dù không có va chạm.
Teo cơ, đùi bên chấn thương nhỏ dần do teo cơ, nhất là mặt trước do teo cơ tứ đầu đùi.
Đây là hậu quả của đau, lỏng gối nên người bệnh không vận động chân khi bị chấn thương.
Khi đi lại chủ yếu tì đè bên chân lành, dẫn đến cơ đùi ngày càng teo và chân ngày càng yếu.
Tôi trong quá trình học tập và chơi thể thao thì có bị chấn thương đứt dây chằng chéo trước.
2 tháng trước mình đang chơi thì có va chạm thì nó khực một cái.
Đầu gối nó không gấp lại được, không đi lại được và nó hơi đau nhức và bị tràn dịch thì nó bị sưng phù nề ở đầu gối.
Với cái chấn thương đứt dây chằng chéo thì cũng xảy ra thường xuyên.
Ở môn tôi thì một năm mổ khoảng 2-3 cháu đều bị như thế.
Vì các cháu cái hoạt động với cường độ rất là lớn.
Và các giải nó rất là dày.
Một số vận động viên là bị đứt dây chằng chéo này do là hưng phấn quá.
Thì các cháu vẫn không biết là cái cơ thể mình lúc đấy phải nghỉ ngơi.
Các cháu vẫn cố gắng tập luyện để thi đấu thì nó sẽ xảy đến cái hiện tượng đấy.
Và một việc nữa là các cháu, các cái động tác của các cháu ấy, nó không đúng quy chuẩn.
Đối với vấn đề phẫu thuật dây chằng thì như đã nói, tức là gì?
Nó sẽ có ý nghĩa và hiệu quả nhất.
Khi mà tổn thương dây chằng đơn thuần.
Còn trong trường hợp mà có tổn thương kèm theo.
Tức là tổn thương rách sụn, tổn thương sụn khớp hoặc là bao khớp đã bị giãn.
Thì cái phục hồi dây chằng ấy, thì nó chỉ giúp cho nâng cao cái chức năng của khớp gối.
Chứ không bao giờ có thể đạt được ở mức độ bình thường.
Và chính vì vậy nên là các bác sĩ thường khuyên là nên can thiệp sớm.
Đặc biệt là bệnh nhân có nhu cầu mà vận động nhanh mạnh.
Theo cái nhu cầu thể thao.
Cái thứ hai nữa là cái phẫu thuật với cái điều trị tổn thương dây chằng.
Thì phẫu thuật chỉ là một khâu để đảm bảo được cái vấn đề đạt cái kết quả cuối cùng.
Bên cạnh đó thì cái phẫu thuật phải đạt cái hiệu quả tốt về mặt kỹ thuật.
Nhưng bệnh nhân phải theo đúng các phác đồ phục hồi chức năng, tập luyện.
Thì mới trả lại được cái chức năng của khớp gối ở mức độ cao nhất có thể.
Là một vận động viên bóng ném.
Phải di chuyển và bật.
Nhảy liên tục nên Huyền bị chấn thương đứt dây chằng chéo trước.
Với chấn thương của Huyền, bác sĩ khuyên nên mổ tái tạo dây chằng chéo trước.
Và tuân thủ quy trình trị liệu thì mới có thể nhanh chóng trở lại tập luyện.
Khi tôi đang chuyền bóng.
Chuyền bóng thì lướt vào ném thì đồng đội đẩy.
Thế mà để đằng sau lưng.
Thế là ngã.
Đấy là động tác ném gôn.
Khi bắt đầu bị đẩy ngã thì cảm giác là buốt, nhói.
Mà đau không thể gọi là không thể cử động được đôi chân luôn.
Cần sự hỗ trợ của mọi người dìu ra sân thì chườm đá luôn.
Chìm đá khoảng 30 phút đến 40 phút thì nó bắt đầu nó giảm, giảm bớt.
Đêm hôm đấy thì rất là đau, đau đến mức không ngủ được.
Thương tổn dây chằng khớp gối nó là một thương tổn chức năng.
Nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến chức năng gối.
Và do đó ảnh hưởng đến cái sinh hoạt vận động của bệnh nhân.
Vì vậy thì cái lựa chọn phẫu thuật là một trong lựa chọn.
Một số trường hợp thì có thể không phẫu thuật.
Ví dụ bệnh nhân không mong muốn phẫu thuật.
Hai là cái nhu cầu vận động của bệnh nhân không quá cao.
Như bệnh nhân ở tuổi trung niên hoặc là thậm chí là tuổi cao.
Thứ ba là các cái bệnh lý toàn thân khác mà không cho phép phẫu thuật cho bệnh nhân.
Còn lại thì các trường hợp mà khuyến cáo là nên phẫu thuật.
Thì thường cho những trường hợp mà cái nhu cầu vận động của bệnh nhân.
Thứ hai là tuổi.
Như hiện nay, như chúng tôi hoặc các.
Phẫu thuật viên khác mà điều trị các thương tổn dây chằng.
Thì đa số là phẫu thuật các bệnh nhân mà trong cái nhóm phẫu thuật.
Thì đa số là những bệnh nhân mà trong cái tuổi trẻ, nhu cầu vận động thể thao.
Và mong muốn được quay trở lại chơi với môn thể thao mình yêu thích.
Trong trường hợp mà không phẫu thuật thì cái vấn đề rất quan trọng là làm sao phải giữ được cái gối.
Nó không có bị tổn thương thêm, không có bị tổn thương do cái tình trạng lỏng gối gây ra.
Anh Tiến và anh Tuyên vừa trải qua quá trình mổ tái tạo dây chằng chéo trước.
Sau mổ, những người bệnh này phải tiếp tục nằm viện.
Để tiến hành nốt những quy trình trị liệu chấn thương đứt dây chằng chéo trước do bệnh viện quy định.
Tôi bị do sinh hoạt đi chẳng may bị ngã thì thấy đau đầu gối và tôi sẽ vào bệnh viện thể thao.
Bác sĩ cho đi chụp chiếu thì chẩn đoán là bị rách sụn sụn chêm của khớp gối và tôi phải phẫu thuật.
Đi lại thì nó đau, cảm thấy là nó bị rất là đau ở cái khớp gối khi mình di chuyển.
Tôi mới phẫu thuật được 3 ngày, đang trong quá trình hồi phục.
Và hôm nay mới lại được ngày thứ ba thì bắt đầu đến vào quá trình hồi phục và để phục hồi chức năng.
Tôi có tham gia một trận đá bóng và thì gặp một cái chấn thương nên là tôi phải vào đây để điều trị.
Lúc đầu thì Thu cảm thấy rất là đau và cảm giác như có chảy máu trong và mỏi chân.
Sau đấy thì tôi có điều trị qua ở Đông y nhưng mà vì có chủ quan.
Thì tôi nghĩ là không đến mức bị đứt dây chằng.
Nhưng sau khoảng thời gian khoảng 5-6 tháng thì tôi thấy vẫn chân có những cái biểu hiện đau và đi lại nó vướng.
Nên là tôi đi khám chụp và bác sĩ chẩn đoán là tôi bị đứt dây chằng.
Nên tôi đã chuyển lên trên bệnh viện thể thao để điều trị.
Tôi đã mổ được 3 ngày và sau khi quá trình mổ thì được sự hướng dẫn của các bác sĩ ở đây.
Thì tôi đang trong quá trình hồi phục chức năng và tôi nghĩ là kết quả cũng khá là tốt.
Sau phẫu thuật và được nghỉ ngơi.
Những người bệnh bị chấn thương đứt dây chằng chéo trước sẽ được các bác sĩ giúp vận động nhẹ nhàng với các bài tập chức năng riêng.
Để nhanh chóng hồi phục, đi lại, vận động như những người bình thường.
Phòng tránh nguy cơ đứt dây chằng chéo trước.
Chơi thể thao phải khởi động kỹ. 2.
Khi gặp tai nạn đứt dây chằng chéo trước, cần.
Bất động cho bệnh nhân bằng nẹp.
Sử dụng các thuốc điều trị triệu chứng như giảm đau, chống viêm, giảm phù nề.
Phục hồi chức năng của gối, bảo đảm cho dây chằng liền chắc, bảo đảm cho các khối cơ, biên độ khớp gối đạt được.
Thực hiện phẫu thuật theo yêu cầu của bác sĩ.
Sau phẫu thuật, tuân thủ đầy đủ các bài tập phục hồi chức năng.
Không nên vận động nhanh, mạnh quá sớm trong 2 tháng đầu.
Sử dụng một băng gối chức năng để bảo vệ trong thời gian từ 1 đến 2 năm sau phẫu thuật.
Nhờ cập nhật khoa học kỹ thuật cao từ các nước trên thế giới, nên việc điều trị trong lĩnh vực ngoại khoa đối với bệnh đứt dây chằng chéo trước đã giúp người bệnh nhanh chóng trở lại với trạng thái hoạt động bình thường.
Trong tổng số các trường hợp bị chấn thương, đã có 90% trường hợp khớp gối vững, chơi lại thể thao và sinh hoạt bình thường sau điều trị.
trong cuộc sống sinh hoạt vui chơi giải trí
Cuộc sống sinh hoạt, vui chơi giải trí.
Vận động thể thao hay tham gia giao thông hàng ngày, mỗi người chúng ta nên chú ý tới mọi hoạt động để ngăn chặn và giảm thiểu tối đa chấn thương do đứt dây chằng chéo trước nói riêng cũng như những tai nạn đáng tiếc khác có thể xảy ra.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Hy vọng những thông tin mà chúng tôi mang đến cho quý khán giả ngày hôm nay sẽ thật sự.